Thưa quý vị, những ngày qua, Công an tỉnh Khánh Hòa đã huy động nhiều lực lượng cùng vào cuộc tham gia truy lùng đối tượng sát hại ba người phụ nữ ở huyện Diên Khánh.
Vào tối qua, Phan Danh Hưng là đối tượng trong vụ án đã bị công an tỉnh Khánh Hòa bắt giữ khi đang trốn trên núi.
Theo điều tra, Hưng quê thị xã Ninh Hòa làm phụ hồ và vợ là lao động tự do.
Gần đây vợ chồng Hưng thường cãi vã, nguyên nhân xuất phát từ mâu thuẫn tiền bạc.
Vào tối ngày 1 tháng 6, khi đã ngà ngà say sau cuộc nhậu, Hưng lớn tiếng đập vỡ đồ đạc trong nhà rồi dọa giết vợ.
Lo sợ người vợ về nhà mẹ ruột để ngủ qua đêm.
Đến hơn 5 giờ sáng hôm sau, lúc mẹ vợ đi vắng, Hưng đã lẻn vào nhà chửi mắng, đánh đập, sau đó sát hại vợ mình.
Lúc này cháu gái vợ và một phụ nữ là hàng xóm vào can ngăn cũng bị Hưng sát hại.
Sau khi gây án, Hưng đã chạy vào dãy lẩn trốn.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phan Danh Hưng về hành vi giết người và ra quyết định truy nã đặc biệt.
Đến khoảng 19 h tối qua ngày 6 tháng 6, đối tượng đã bị bắt giữ.
Cũng liên quan đến hành vi giết người, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Sĩ Khánh, trú tại xã Ea Na, huyện Krông Anna để điều tra.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước nên khi thấy Khánh đang trồng cây, ông Phạm Huy Bừng là hàng xóm đã đến liên tục chửi bới, hai người lời qua tiếng lại.
Ông Bừng đã đấm vào mặt Khánh nhưng Khánh tránh được. Sau đó Khánh đã lấy một cây gậy gỗ gần đó đánh liên tiếp hai cái vào đầu làm nạn nhân gục ngay tại chỗ.
Gây án xong, Khánh hô hoán người dân đưa ông Bừng đi cấp cứu nhưng nạn nhân đã tử vong. Khánh đến công an xã Ea Na đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội vừa triệt phá đường dây ký gửi ma túy từ châu Âu về Nội Bài, bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ 62 kg ma túy tổng hợp các loại cùng một số đồ vật tài sản có liên quan.
Vụ án cho thấy việc buôn bán vận chuyển ma túy thông qua đường chuyển phát bưu chính quốc tế còn diễn biến phức tạp.
Trong quá trình khám xét, cơ quan công an đã thu giữ được nhiều tài liệu và đồ vật có liên quan.
Vừa có thêm 6 đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá và ghi số đề qua mạng quy mô rất lớn trên 1.000 tỷ đồng bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố.
Như vậy đến nay đã có 30 đối tượng trong đường dây này bị khởi tố để điều tra về các hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Trọng Long và Nguyễn Ngọc Khoa.
Trước đó, các lực lượng công an tỉnh đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ chia làm 20 mũi đồng loạt vây bắt, khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng trong đường dây ở nhiều huyện của tỉnh Đắk Lắk, tỉnh Khánh Hòa và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cơ quan công an xác định đường dây này có hơn 50 người tham gia, số tiền giao dịch đánh bạc trung bình một ngày khoảng 5 tỷ đồng và từ đầu năm 2022 đến khi bị bắt thì tổng số tiền giao dịch đánh bạc là hơn 1.000 tỷ đồng.
cơ quan công an xác định đường dây này có hơn một tỷ đồng và từ đầu năm hai nghìn hai mươi hai đến khi bị bắt thì tổng số tiền giao dịch đánh bạc là hơn một tỷ đồng